Xin được tiếp tục bản tin với những thông tin liên quan tới phòng chống dịch.
Sáng nay ngày 17 tháng 9, sau khi lắng nghe ý kiến của các chuyên gia kinh tế và y tế.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên khẳng định đến lúc thành phố phải tính đến mức độ giãn cách.
Đảm bảo độ an toàn, thành phố không thể không mở cửa lúc này.
Theo Bí thư Nên, dù có nhiều góc nhìn, cơ sở lý luận khác nhau.
Nhưng các chuyên gia đã có quan điểm là sức chịu đựng của xã hội đã đến giới hạn.
Nền kinh tế bị tổn thương rất nhiều, cần được phục hồi sớm.
Với những xác định này, cũng đã đến lúc chúng ta phải có sự chuẩn bị về tâm thế.
Thói quen, tinh thần và cả những điều kiện cần thiết để ứng phó với môi trường sống mới.
Có chủng virus delta.
Bên cạnh đó, hệ lụy đối với GDP của thành phố Hồ Chí Minh không chỉ năm nay mà còn những năm tới.
Cái giá phải trả về kinh tế lớn.
Đối với doanh nghiệp, một số chuyên gia nhận định doanh nghiệp bây giờ kiệt quệ.
Nếu không cứu thì sau này cứu cũng không kịp nữa.
Tương tự, sau 3.
3,5 tháng chống dịch, người dân nghèo cũng đang kiệt quệ.
Đặc biệt ngân sách thành phố, ngân sách trung ương đang gặp khó khăn.
Theo đó, đứng từ góc độ của người dân thành phố, doanh nghiệp, ngân sách thành phố.
Thì chi phí chống dịch quá lớn và không thể không mở cửa.